Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng, thưa quý vị, chiều nay 20 tháng 1.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã kiểm tra chỉ đạo công tác đảm bảo an toàn giao thông.
Với Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Dự buổi làm việc có Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phó Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia và lãnh đạo các bộ ngành chức năng.
Báo cáo với đồng chí Phó Thủ tướng Thường trực và đoàn công tác, lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Trong năm vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông đã thực hiện tốt nhiệm vụ kép.
Vừa đảm bảo tốt trật tự an toàn giao thông, góp phần kéo giảm tai nạn giao thông cả về ba tiêu chí.
Đồng thời là tuyến đầu cho công tác phòng chống, kiểm soát dịch bệnh tại các địa phương.
Tham gia 20 chốt cấp huyện, 65 chốt cấp tỉnh đều do lực lượng cảnh sát giao thông làm chốt trưởng.
Nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đánh giá cao các mặt công tác của lực lượng cảnh sát giao thông trong năm vừa qua.
Đồng chí Phó Thủ tướng Thường trực nhấn mạnh.
Trong thời gian tới, đặc biệt là thời điểm cao điểm người dân đi lại dịp Tết Nguyên đán.
Lực lượng cảnh sát giao thông cần tập trung lực lượng.
Ứng trực kịp thời, kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Trong thời gian tới thì tôi đề nghị các đồng chí là tiếp tục làm tốt tổ chức các hoạt động tuần tra kiểm tra kiểm soát xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông, và nhất là trong cái dịp Tết Nguyên đán này, trong đó có tăng cường kiểm tra kiểm soát.
Mà những cái hành vi mà thường gây tai nạn đó là sử dụng nồng độ cồn.
Rồi vi phạm tốc độ, rồi vi phạm phần đường, vi phạm giao thông, vi phạm các quy định.
Rồi là không đội mũ bảo hiểm, vân vân.
Thứ hai là bố trí lực lượng để hướng dẫn giao thông chủ động, không để xảy ra ùn tắc giao thông.
Nhất là trong những dịp cận Tết.
Bà con người dân đi lại nhiều và những dịp mà sau Tết khi mà người dân quay trở lại là những cái dịp.
Những cái giai đoạn, cái thời gian mà dễ gây ùn tắc nhiều nhất.
Phó Thủ tướng Thường trực cũng yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông cần đẩy mạnh hơn nữa.
Việc áp dụng khoa học công nghệ kỹ thuật vào công tác tổ chức quản lý giao thông.
Kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắt trong việc áp dụng khoa học công nghệ.
Vào việc xử phạt và chấp hành xử phạt.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân thực hiện nghĩa vụ của mình.
Đồng thời, đồng chí Phó Thủ tướng cũng đánh giá cao việc tích hợp hoạt động kiểm tra.
Giám sát và xử lý vi phạm giao thông với hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia của Cục Cảnh sát Giao thông.
Đây là hướng đi đúng đắn của Bộ Công an trong thời gian vừa qua.
Và cũng đáp ứng được yêu cầu thực tế trong tình hình mới.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng Lê Quốc Hùng.
Đã nghiêm túc tiếp thu ý kiến chỉ đạo, sẽ tổ chức chỉ đạo triển khai trong lực lượng công an nói chung.
Cảnh sát giao thông nói riêng, nhất là trong dịp Tết.
Không để xảy ra các tình huống đột xuất bất ngờ để người dân vui xuân đón Tết an toàn.
Trong chương trình làm việc vào ngày hôm qua 19 tháng 1, Đại tướng Tô Lâm và đoàn công tác.
Đã tới dâng hương tại nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Khu di tích lịch sử quốc gia an toàn khu Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Thăm tặng quà hộ gia đình chính sách, hộ nghèo tại xã Phú Đình, xã Điềm Mặc, huyện Định Hóa.
Tại nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh, trước anh linh của người.
Đại tướng Tô Lâm và đoàn công tác đã dâng hương, dâng hoa, bày tỏ lòng thành kính biết ơn vô hạn.
Đối với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, nhà văn hóa kiệt xuất của dân tộc Việt Nam.
Anh hùng giải phóng dân tộc, người chiến sĩ cộng sản quốc tế mẫu mực của nhân dân các dân tộc.
Hết lòng đấu tranh vì hòa bình, độc lập dân tộc, dân chủ và tiến bộ xã hội trên toàn thế giới.
Lực lượng công an nhân dân nguyện học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách của người.
Thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Triển khai đồng bộ các giải pháp, quyết tâm thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Tới thăm, làm việc tại xã Phú Đình, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị Đảng bộ, chính quyền và nhân dân xã Phú Đình đoàn kết một lòng.
Phát huy truyền thống quê hương cách mạng, vượt qua mọi khó khăn, tiếp tục phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh tại địa phương gắn với đặc thù của xã, tổ chức thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch.
Lực lượng công an xã cần nỗ lực cố gắng khắc phục khó khăn, tiếp cận nhanh, tiếp cận sớm với công việc thực tiễn.
Bám sát cơ sở, gần gũi với bà con, nêu cao tinh thần trách nhiệm, xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Bản lĩnh, nhân văn vì nhân dân phục vụ, luôn tâm niệm và thực hiện tốt phương châm lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Giữ vững an ninh trật tự vì bình yên hạnh phúc của nhân dân trên quê hương cách mạng.
Nhân dịp Tết cổ truyền của dân tộc, Đại tướng Tô Lâm cũng đã trao 200 phần quà tặng các hộ gia đình chính sách.
Hộ nghèo tại hai xã Phú Đình, xã Điểm Mặc, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Cùng ngày, Đại tướng Tô Lâm đã đến thăm chúc Tết cán bộ công nhân và người lao động.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Samsung Electronics Việt Nam Thái Nguyên.
Cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương phải tăng cường công tác kiểm tra, giám sát tổ chức Đảng.
Người đứng đầu, cán bộ chủ chốt ở những địa bàn phức tạp, nhạy cảm, nơi có nhiều bức xúc nổi cộm, dư luận quan tâm.
Đây là một trong những nhiệm vụ trọng tâm được Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an chỉ đạo tại hội nghị tổng kết công tác năm 2021.
Triển khai công tác năm 2022 của cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Diễn ra vào sáng nay ngày hôm nay tại thủ đô Hà Nội.
Năm 2021, Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ công tác đề ra.
Trong đó nổi bật đã tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, báo cáo Ban Bí thư.
Ban hành quyết định số 17 về quy chế phối hợp giữa Đảng ủy Công an Trung ương với.

Thi hành kỷ luật Đảng. Tham mưu ban hành nghị quyết, chương trình công tác kiểm tra giám sát của Đảng ủy Công an Trung ương.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương nhiệm kỳ 2020-2025, tạo cơ sở chính trị pháp lý.
Phục vụ công tác kiểm tra giám sát, thi hành kỷ luật Đảng trong Công an nhân dân.

Tăng 11 kế hoạch so với năm 2020. Nội dung kiểm tra đã bám sát phương châm, giám sát phải mở rộng, kiểm tra phải có trọng tâm, trọng điểm, chất lượng, hiệu quả các cuộc kiểm tra giám sát chuyên đề được nâng lên rõ rệt.
Phát biểu chỉ đạo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh.
Năm 2022, công tác kiểm tra giám sát thi hành kỷ luật Đảng.
Cần phải có những giải pháp mang tính đột phá.
Thứ trưởng đề nghị cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Bám sát nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Chỉ thị của Bộ về nhiệm vụ công tác công an năm 2022.
Cụ thể hóa vào chương trình kế hoạch công tác.
Ngay từ những ngày tháng đầu của năm mới.
Phải thật sự coi trọng công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh.
Đó cũng chính là xây dựng con người.
Xây dựng hệ thống, xây dựng phương pháp.
Thứ trưởng cũng yêu cầu cần chú trọng công tác xây dựng tổ chức đảng và đảng viên.
Công tác chính trị tư tưởng.
Đặc biệt là việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4.
Việc tự soi, tự sửa, tự kiểm tra, khắc phục, tự phê bình.
Tham gia góp ý, phê bình trên tinh thần đoàn kết.
Quản lý chặt chẽ cán bộ, đảng viên.
Kịp thời phát hiện, chấn chỉnh, khắc phục những sơ hở thiếu sót, tồn tại, hạn chế.
Không để khuyết điểm trở thành vi phạm.
Vi phạm nhỏ tích tụ thành sai phạm lớn.
Đồng thời quan tâm xây dựng đội ngũ cán bộ.
Làm công tác kiểm tra Đảng các cấp trong Công an Nhân dân.
Hôm qua 19 tháng 1 tại Hà Nội.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã có buổi tiếp xã giao bà Samina Mehta.
Đại sứ Pakistan tại Việt Nam.
Tới chào nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác.
Chúc mừng Đại sứ Samina Mehta.
Sang nhận nhiệm vụ chính thức tại Việt Nam.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nêu rõ.
Việt Nam và Pakistan có mối quan hệ truyền thống, hòa bình, hữu nghị.
Quan hệ song phương thời gian qua.
Tiếp tục được thúc đẩy phát triển sâu rộng trên nhiều lĩnh vực.
Để tăng cường mối quan hệ hợp tác trong thời gian tới.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị.
Hai bên tăng cường tham vấn, trao đổi thông tin.
Phối hợp giúp đỡ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Tăng cường trao đổi đoàn giữa các cơ quan thực thi pháp luật của hai nước.
Nhất là trao đổi kinh nghiệm, thông tin tội phạm có liên quan đến hai nước.
Đặc biệt, xây dựng khung pháp lý.
Thúc đẩy hợp tác song phương về an ninh trật tự.
Phối hợp đảm bảo an ninh an toàn cho công dân nước này sinh sống, học tập, lao động tại nước kia và ngược lại.
Đặc biệt trong giai đoạn đại dịch Covid-19 hiện nay.
Chân thành cảm ơn Thứ trưởng Lương Tam Quang đã dành thời gian tiếp.
Đại sứ Samina Mehta khẳng định.
Trên cương vị của mình sẽ tiếp tục vun đắp cho mối quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa hai nước.
Pakistan Việt Nam giữa Bộ Nội vụ Pakistan và Bộ Công an Việt Nam.
Ngày càng phát triển lên tầm cao mới.
Góp phần đảm bảo lợi ích an ninh quốc gia của mỗi bên.
Hòa bình, ổn định trong khu vực và trên thế giới.
Đảm bảo an ninh trật tự có ý nghĩa quan trọng trong chương trình xây dựng nông thôn mới.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân yên tâm lao động sản xuất, phát triển kinh tế.
Với vai trò là lực lượng nòng cốt.
Thời gian qua thì công an xã Thượng Bằng La, huyện Văn Chấn của tỉnh Yên Bái.
Đã luôn chủ động tham mưu cho Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã.
Xây dựng và triển khai nhiều kế hoạch, nhiệm vụ trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị trên địa bàn.
Những buổi tuần tra kiểm soát nhắc nhở người dân.
Xuống từng hộ dân tuyên truyền, vận động bà con chấp hành nghiêm chủ trương pháp luật của nhà nước.
Tích cực tham gia xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đó là những công việc thường xuyên được công an xã Thượng Bằng La, huyện Văn Chấn.
Tỉnh Yên Bái triển khai thực hiện trong thời gian qua.
Nhiều cách làm hay, thiết thực của lực lượng công an xã Thượng Bằng La.
Đã được chính quyền và nhân dân đánh giá cao.
Từ ngày các đồng chí công an chính quy về trên địa bàn xã Thượng Bằng La.
Thì nói chung là công tác trật tự an ninh thì nó cũng tốt hơn.
Và tuyên truyền thì các đồng chí cũng đi sâu đi sát đến từng thôn và đến tận dân.
Từ khi mà có công an chính quy về địa phương.
Thì cơ bản cũng kiểm soát.

công an cũng kiểm soát được tình hình
hay quấy phá các thứ ấy.
Thì có công an chính quy về thì nói chung là thực hiện nghiêm túc hơn.
Là địa phương giáp danh với nhiều xã của huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Với hai tuyến quốc lộ chạy qua.
Thượng Bằng La có nhiều điều kiện thuận lợi để giao thương, phát triển kinh tế của địa phương.
Tuy nhiên, cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất trật tự an toàn xã hội.
Phát huy vai trò nòng cốt trong công tác.
Đảm bảo an ninh trật.
Tự, lực lượng công an xã đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Triển khai hiệu quả các biện pháp đảm bảo và giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Tham mưu cho Đảng ủy chính quyền địa phương là xây dựng và triển khai nhiều mô hình.
Tức là phối hợp với các cơ quan ban ngành đoàn thể trên địa bàn.
Tuyên truyền về cái thực hiện cái nông thôn mới nâng cao, cái lợi ích của nông thôn mới nâng cao.
Đồng thời là phối hợp tuyên truyền vận động xã hội hóa nhiều chương trình.
Như là chương trình đường hoa, chương trình bóng điện an ninh, tiếng cảnh an ninh.
Bây giờ cơ bản là 15 trên 15 thôn đã có cái mô hình phòng chống tội phạm.
Với sự đồng thuận của chính quyền và nhân dân địa phương.
Lực lượng công an xã Thượng Bằng La đã nhanh chóng chuyển hóa nhiều điểm nóng phức tạp về an ninh trật tự.
Các loại tội phạm từng bước được đẩy lùi, an ninh trật tự được giữ vững.
Trong 2 năm qua khi được điều động về địa bàn xã thị trấn.
Công an xã Thượng La đã xây dựng.
Được rất là nhiều cái mô hình mới, mô hình hay, mô hình đột phá.
Và rất có hiệu quả trong công tác bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Bên cạnh đó thì công an xã cũng đã chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Thực hiện tốt công tác tuyên truyền, đổi mới về cách làm.
Cũng như là nâng cao cái hiệu quả công tác vận động xây dựng.